Có sắp xếp vì cái này nó liên quan đến sự hài hòa chứ còn không phải. Tra, xử lý vụ án, có công văn trả lời công dân theo đúng quy định của pháp luật. Còn tôi đã đến rồi thì tôi nghe các anh không còn ý kiến gì đề nghị nữa thì tôi sẽ nói được. Về phía các công dân đại diện cho hàng nghìn bị hại, trân trọng gửi lời cảm ơn Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trực tiếp giải thích pháp luật thỏa đáng và có những ý kiến chỉ đạo kịp thời, thấu tình đạt lý để các cơ quan chức năng của Bộ Công an vào cuộc xem xét, Hai nữa là hôm nay là phiên của tôi tiếp công dân, và sáng nay có nhiều nội dung mà đột xuất của chính phủ và của Bộ Công an, và việc này là hai nữa là hôm nay là phiên của tôi tiếp công dân, tiếp nhận, giải quyết, bày tỏ tin tưởng, hy vọng vào sự nghiêm minh và tinh thần trách nhiệm của các cơ quan chức năng thuộc Bộ Công an. và sáng nay có.
Đội kỵ binh của Đoàn Cảnh sát cơ động thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an đã có buổi biểu diễn đặc sắc phục vụ nhân dân địa phương.
Nhân dịp lễ hội kỷ niệm 140 năm khởi nghĩa Yên Thế.
Trong thời gian 30 phút từ 20 giờ 30 đến 21 giờ ngày 15 tháng 3, đội kỵ binh của đoàn cảnh sát cơ động kỵ binh đã điều khiển 40 con ngựa biểu diễn phục vụ nhân dân tại đoạn đường trung tâm gần khu vực lễ hội.
Tại chương trình, nhiều kỹ thuật khó và đặc sắc đã được trình diễn như điều khiển ngựa chạy đại buông hai tay, cưỡi ngựa chạy đại kết hợp sử dụng các loại vũ khí, công cụ hỗ trợ hoặc vượt qua vòng lửa, điều khiển ngựa nằm.
Đội kỵ binh tiếp tục biểu diễn tại lễ hội vào sáng ngày 16 tháng 3.
Ngoài đội kỵ binh, theo kế hoạch, tối nay ngày 16 tháng 3, gần 200 nghệ sĩ của Nhà hát Ca múa nhạc Công an Nhân dân cũng sẽ phối hợp với các nghệ sĩ của Dàn nhạc kèn và Đoàn nghi lễ Công an Nhân dân thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động tổ chức một chương trình nghệ thuật đặc biệt phục vụ cán bộ chiến sĩ, bà con nhân dân.
Để góp phần bảo đảm an ninh trật tự cho các hoạt động tại lễ kỷ niệm, Công an tỉnh Bắc Giang đã huy động tối đa lực lượng để bảo đảm an ninh trật tự trước và trong những ngày diễn ra các hoạt động.

Đối với gia đình chị Hải, ngay từ khi Quốc hội thảo luận về luật căn cước, thông tin liên quan đến quy định cấp thẻ căn cước cho trẻ dưới 14 tuổi theo nhu cầu người giám hộ đã được chị quan tâm và bày tỏ sự ủng hộ đối với quy định mới này.
Hiện gia đình chị cũng đang chờ đến ngày 1 tháng 7 để đi làm thẻ căn cước cho hai con trai của mình.
Mình rất là ủng hộ việc làm căn cước cho trẻ em, nhưng mà mình cũng mong là có những cái cách thức để giảm thiểu cái sự phức tạp khi mà.
Đưa các trẻ nhỏ đi làm căn cước hoặc có thể là làm cho các con tại trường.
Khi mà chúng ta cấp cái căn cước công dân cho trẻ, cho công dân dưới 16 tuổi thì nó sẽ cắt giảm đi được rất nhiều những cái loại giấy tờ khác mà người dân cần có.
Ví dụ như là bây giờ người dân phải bỏ tiền ra để mua một cái sổ bảo hiểm này, sổ khám chữa bệnh này, sổ tiêm chủng này.
Thì sau này tất cả những dữ liệu đó khi mà chúng ta cấp căn cước công dân cho công dân dưới 16 tuổi thì dữ liệu đó đã được tích hợp vào trong căn cước.
Và cái đó là cái mà vô cùng thuận tiện và nhiều quốc gia tiến bộ ở trên thế giới người ta đã làm.
Việc đổi từ thẻ căn cước công dân sang thẻ căn cước cũng được đánh giá là điểm tiến bộ nhằm phù hợp thống nhất với tên gọi của các loại thẻ nhận dạng thông tin công dân của các nước trên thế giới hiện nay.
Theo đó tới đây, thẻ căn cước được sử dụng thay cho giấy tờ xuất nhập cảnh trong trường hợp Việt Nam ký kết điều ước hoặc thỏa thuận quốc tế với các nước cho phép người dân hai nước được sử dụng thẻ căn cước trên lãnh thổ của nhau.
Điều này mở ra những cơ hội mới cho du lịch Việt Nam phát triển cũng như cắt giảm các thủ tục hành chính.
Về chủ trương này thì rõ ràng là cái việc nếu chúng ta có một cái căn cước mà hỗ trợ cho cả việc xuất nhập cảnh thì đúng là nó sẽ giảm thiểu ít nhất là các cái thủ tục. Ngoài ra nữa thì cái tính năng của cái căn cước công dân thì nó sẽ tiện lợi hơn, bởi vì nó gọn nhẹ hơn.
Dễ mang bên người hơn mà đồng thời nó lại có các cái thể sử dụng trong nhiều các cái loại hình dịch vụ khác nhau.
Hiện các bộ ngành địa phương đang đẩy mạnh việc cung cấp các dịch vụ công trực tuyến.
Theo đó, việc sử dụng căn cước được tích hợp các thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cơ sở dữ liệu căn cước công dân được coi là chìa khóa quan trọng giúp người dân không phải mang nhiều loại giấy tờ khi đi giải quyết thủ tục hành chính.
Cắt giảm thời gian kê khai thông tin, thời gian chờ đợi và cả chi phí phát sinh.
Để chuẩn bị cho luật căn cước sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Hiện các đơn vị của Bộ Công an và các đơn vị liên quan cũng đang hoàn tất các công tác chuẩn bị về cơ sở pháp lý, điều kiện về mặt hạ tầng, công nghệ thiết bị, phần mềm, đào tạo nguồn nhân lực.
Phục vụ việc triển khai cấp thẻ căn cước mới theo đúng quy định và đạt được hiệu quả cao nhất.
Song hiện nay cũng có một số thông tin người dân chưa hiểu đúng, hiểu rõ về thẻ căn cước sẽ được cấp từ ngày 1 tháng 7.
Và trong tiểu mục đề án 06 ngày hôm nay, chúng tôi sẽ giải đáp một số thắc mắc cho người dân liên quan đến vấn đề này.
Tất cả các thẻ căn cước công dân đã cấp thì công dân tiếp tục sử dụng đến khi hết thời hạn.
Và trong quá trình mà khi mà có cái vấn đề mà chúng ta phải đổi, ví dụ như là chúng ta hoặc cấp lại mất thẻ.
Thì chúng ta sẽ làm đi cấp lại, thì lúc đấy thì nó sẽ được cấp thẻ căn cước công dân.
Có nghĩa là chốt lại cuối cùng là thẻ căn cước mà các gắn chip đã cấp, thẻ căn cước công dân đã cấp thì vẫn có giá trị sử dụng đến khi hết thời hạn ghi trong thẻ.
Còn khi chúng ta hết thời hạn chúng ta đi đổi lại thì sẽ là sang thẻ căn cước.
Đối với cả mống mắt thì chúng ta sẽ thực hiện thu nhận.
Là bắt buộc ngay khi mà chúng ta đi thực hiện thủ tục cấp căn cước công dân.
Tuy nhiên, đối với cả cái ADN và giọng nói thì chúng ta sẽ thực hiện theo cái một là người dân có nhu cầu.
Hai nữa là trong những trường hợp mà quy định thuộc các cơ quan chức năng để phục vụ cho công tác quản lý và công tác phòng chống tội phạm.
Thì là chúng ta sẽ phải kết nối để thu các cái dữ liệu này.
Thế thì ở đây thì chúng tôi đang xây dựng một cái quy trình rất là cụ thể.
Từ cái khâu là người dân sẽ phải là khi mà đi thực hiện cấp căn cước công dân như đối với mống mắt thì chúng ta sẽ phải sử dụng cái thiết bị.
Chúng ta thu như là đối với cả vân tay thôi, chúng ta cũng là thu mống mắt.
Sau đó thì chúng ta sẽ lưu trữ, thực hiện quy trình thu nhận, lưu trữ và xử lý để đảm bảo là khi mà có những cái nhu cầu liên quan đến cái đối sánh, truy nguyên, phục vụ cái công tác định danh.
Thì hoàn toàn là người dân yên tâm về cái việc là quy trình thu thập cũng như là lưu trữ và khai thác để đảm bảo là thông tin của người dân là không bị truy xuất bất hợp pháp cũng như không bị lộ lọt.
Và về tất cả các giải pháp công nghệ thì chúng ta triển khai và chúng ta sẽ tuân thủ cái quy định của Nghị định 13 để đảm bảo rằng người dân có quyền chủ thể của thông tin.
Và người dân quyết định là khi mà tôi chia sẻ.
Cho các thông tin này cho các cơ quan, ví dụ như ông ngân hàng để phục vụ cho tạo lập tài khoản thì mới được.
Tóm lại là cái quy trình và cái giải pháp kỹ thuật nó chặt chẽ để đảm bảo rằng là người dân không bị truy xuất các thông tin trái quy định.
Vâng, thưa quý vị, triển khai hiệu quả, đồng bộ việc thực hiện các quy định của Luật Căn cước năm 2023 sẽ giải quyết tốt những vướng mắc bất cập trong thực tiễn quản lý nhà nước về dân cư.
Góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Đồng thời hướng đến mục tiêu xây dựng chính phủ số, chính quyền số, xã hội số.